Thưa quý vị, tính đến thời điểm này, các trường học trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn chưa có phương án chính thức để học sinh trở lại trường học, dù đã một tháng trôi qua kể từ khi khai giảng năm học mới.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, việc học sinh trở lại trường học là mong muốn của ngành giáo dục Hà Nội.
Tuy nhiên, việc này không thể nóng vội, cần phải xem xét, tính toán kỹ lưỡng để vừa đảm bảo an toàn cho giáo viên và học sinh, vừa bảo vệ thành quả phòng chống dịch mà thành phố đã thực hiện trong suốt thời gian vừa qua, bởi tình hình dịch COVID-19 vẫn đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Dù Hà Nội đã có 96,1% giáo viên được tiêm vaccine, nhưng học sinh dưới 18 tuổi vẫn chưa được tiêm, nên nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cho cộng đồng là có khả năng xảy ra.
Hiện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã trình Ủy ban nhân dân thành phố về các phương án cho học sinh trở lại trường học, trong đó ưu tiên các khối lớp 6, lớp 9, lớp 10 và lớp 12 và học sinh ở các cấp ở vùng xanh được trở lại trường học sớm hơn.
Học sinh thuộc các quận ở vùng vàng, vùng đỏ vẫn tiếp tục học trực tuyến và qua truyền hình.
Tuy nhiên, các trường được hoạt động trở lại cần đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh, ưu tiên hàng đầu cần đảm bảo an toàn cho các em học sinh, tránh trường hợp phải tạm dừng việc học vì phát hiện có ca dương tính.